Thời gian qua, tình trạng xe quá tải gây mất an toàn giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp gây bức xúc trong nhân dân.
Nhằm chấn chỉnh tình trạng này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã tăng cường kiểm tra.
Xử lý xe chở quá tải lưu thông trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo thông lệ, cứ vào dịp cuối năm, tình hình trật tự an toàn giao thông thường có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là những tuyến đường nơi có nhiều phương tiện xe tải lưu thông, xe chở quá tải trọng, làm rơi vãi vật liệu trên đường.
Tự ý cải tạo thùng xe, xe chở quá khổ quá tải.
làm rơi vãi vật liệu trên đường là những lỗi vi phạm không còn mới.
Mặc dù biết vi phạm về trật tự an toàn giao thông, tuy nhiên các chủ xe vẫn cố tình vi phạm, thậm chí là tìm cách trốn tránh lực lượng chức năng.
Trong công việc thì vì công việc cũng cuối năm mới gấp rút thì là xe cộ thì nói chung là để chỉnh sửa nó chưa chu đáo được.
Để rơi vãi vật liệu ra đường là bên nhà xe cũng biết là lỗi là sai.
Nhà xe rút kinh nghiệm sẽ về trang bị lại thiết bị và đảm bảo an toàn giao thông đi lưu hành trên đường.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường, tai nạn giao thông, hư hỏng đường xá, đặc biệt là dịp gần Tết Nguyên đán này.
Công an tp Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai công tác tuyên truyền, tuần tra, kiểm soát hoạt động vận tải và xử lý nghiêm các chủ xe cố tình vi phạm.